Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa công bố phương án nghỉ lễ dịp Quốc khánh.
Theo đó, mùng 2 tháng 9 năm nay rơi vào thứ Tư nên người lao động được nghỉ một ngày, không có nghỉ bù.
Đây là năm cuối cùng áp dụng lịch nghỉ lễ Quốc khánh một ngày.
Từ năm 2021, theo Bộ luật Lao động sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua.
Người lao động nghỉ 2 ngày trong dịp này là mùng 2 tháng 9 và thêm một ngày liền kề.
Việc lựa chọn ngày mùng 1 hoặc ngày mùng 3 tháng 9 sẽ do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tham mưu.
Và chính phủ quyết định tùy theo từng năm.
Theo Bộ luật Lao động hiện hành, người lao động được nghỉ và hưởng nguyên lương vào ngày 2 tháng 9.
Nếu người lao động làm việc vào ngày nghỉ lễ thì được hưởng thêm tối thiểu khoản tiền lương bằng 300% mức lương làm việc trong ngày đó.
Trường hợp người lao động làm thêm ban đêm vào dịp nghỉ lễ thì được hưởng thêm 30% tiền lương của ngày bình thường.